Hiện các nguồn năng lượng sơ cấp không đáp ứng được nhu cầu năng lượng của nền kinh tế.
Việt Nam đã phải nhập khẩu than cho phát điện và sẽ nhập khẩu khí dầu mỏ hóa lỏng từ năm 2023.
Tại Diễn đàn Năng lượng Việt Nam với chủ đề Tiết kiệm năng lượng cho ngành công nghiệp Việt Nam.
Phát triển bền vững do Bộ Công Thương tổ chức vào sáng ngày 21 tháng 8, các chuyên gia cho rằng.
Tiềm năng kỹ thuật để tiết kiệm năng lượng trong khu vực công nghiệp ở Việt Nam từ 20.
Thậm chí có những khu vực lên tới 40%.
Đây là giải pháp hữu hiệu nhất hiện nay để giảm áp lực trong việc khai thác, chế biến và cung ứng các dạng năng lượng.
Với hệ thống điện Việt Nam có khoảng 54 MW điện, bao gồm cả các loại năng lượng tái tạo.
như điện gió, mặt trời mới đưa vào hoạt động.
Để đáp ứng nhu cầu điện của năm 2020, cần khoảng 60 MW công suất nguồn.
Đến năm 2030 cần 130 MW công suất nguồn điện.
Đây là một thách thức rất lớn đặt ra cho ngành năng lượng Việt Nam.
trong bối cảnh nhiều dự án đang chậm tiến độ.
Việc thu xếp nguồn vốn cho thực hiện các dự án đầu tư mới về nguồn và lưới điện không dễ dàng.
Các nguồn than, khí nhập khẩu phụ thuộc từ bên ngoài.
Nên việc sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả sẽ góp phần quan trọng trong việc đảm bảo cung ứng điện.
Các hoạt động sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả tại Việt Nam, Bộ Công Thương đã xây dựng chương trình quốc gia về sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả giai đoạn 2019-2030.